Thưa quý vị, trong thời gian qua, dự thảo nghị định về cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời mái nhà tự sản tự tiêu của Bộ Công Thương giữ đề xuất.
Loại hình này lắp tại nhà ở, cơ quan công sở để tự dùng và nối lưới quốc gia sẽ không được bán hoặc bán giá không đồng, gây ra nhiều băn khoăn trong dư luận.
Trước tình hình đó, chiều nay Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo tham vấn chuyên gia về vấn đề này.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên khẳng định điện mặt trời áp mái đã được hưởng một loạt ưu đãi như không cần theo quy hoạch điện quốc gia, không cần giấy phép hoạt động điện lực và không cần phù hợp với nhiều tiêu chuẩn kỹ thuật áp dụng cho các loại hình sản xuất điện khác.
Tuy nhiên với loại hình này, nghị định khuyến khích sản xuất để tự sử dụng, tự sản tự tiêu để giảm áp lực cho lưới điện quốc gia, bảo đảm an toàn lưới điện và loại trừ hành vi trục lợi chính sách.
Đồng ý với ý kiến này, các chuyên gia ngành năng lượng và kinh tế cho rằng dự thảo nghị định cần cẩn trọng câu chữ để tránh bị hiểu lầm, cần có những giải thích rõ ràng để tránh suy diễn, đồng thời làm rõ hơn về trường hợp khu, cụm công nghiệp sử dụng điện của một nhà đầu tư khác, tận dụng chính mái nhà của khu cụm công nghiệp đó.
Chiều nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử tri đơn vị bầu cử số 1 các quận Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, kỳ họp thứ 7 có ý nghĩa rất quan trọng đối với thủ đô Hà Nội vì Quốc hội sẽ xem xét thông qua dự án luật thủ đô sửa đổi với nhiều cơ chế đặc thù vượt trội, tạo điều kiện cho Hà Nội phát triển.
Giải trình với cử tri về các dự án dân sinh, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh tinh thần đẩy mạnh phân cấp, giao quyền cho các cấp, các ngành, các quận huyện thị xã nhằm phát huy tinh thần chủ động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Mục tiêu quan trọng là thông qua đổi mới phải nâng cao được chất lượng công việc, giải quyết hiệu quả những đòi hỏi từ cuộc sống đặt ra, nhất là những vấn đề dân sinh bức xúc như nước sạch sinh hoạt, thoát nước, xử lý rác thải, ô nhiễm môi trường.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trường Đại học Phenikaa, Hội thảo quốc tế Nguồn nhân lực bán dẫn Việt Nam trong chuỗi cung ứng toàn cầu do Tập đoàn Phenikaa, Tập đoàn Synopsys, Đại học Arizona của Mỹ phối hợp tổ chức đã thu hút sự tham gia của lãnh đạo các bộ ban ngành cùng giới chuyên gia trong lĩnh vực vi mạch bán dẫn trong và ngoài nước.
Hội thảo đã thảo luận những nội dung quan trọng xung quanh vấn đề nhân lực cho lĩnh vực vi mạch bán dẫn tại Việt.
Nam như tính khả thi của việc đào tạo 50.000 kỹ sư bán dẫn Việt Nam đến năm 2030, các chính sách hỗ trợ của chính phủ với các trường đại học đào tạo lao động ngành bán dẫn, kinh nghiệm đào tạo nguồn nhân lực bán dẫn của các công ty và trường đại học hàng đầu thế giới.
Các chuyên gia đã thảo luận và chia sẻ về những phương tiện và phòng lab dùng chung cho đào tạo và thiết kế chip bán dẫn, đặc biệt là cách thức để có thể hình thành một tháp nhân lực bán dẫn Việt Nam từ nguồn nhân lực đầy tiềm năng của Việt Nam.
Chip bán dẫn là ngành công nghiệp toàn cầu.
Để phát triển ngành tương xứng với tiềm năng và lợi thế, cần có sự huy động và phát huy được tổng hòa nguồn lực quốc gia giữa nhà nước, cơ sở giáo dục đào tạo, doanh nghiệp và các nguồn đầu tư, hợp tác quốc tế.

Hệ thống chăm sóc sức khỏe toàn diện European Wellness đã chia sẻ phương pháp can thiệp.
Đối với trẻ mắc chứng rối loạn phổ tự kỷ qua thành tựu của y sinh học tái tạo.
Hướng đi mới được áp dụng phổ biến tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Các chuyên gia y tế hàng đầu tại Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm cũng chia sẻ tính cấp bách.
Của hội chứng rối loạn phổ tự kỷ tại Việt Nam và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phát hiện.
Và can thiệp sớm trẻ tự kỷ.
Theo Tổng cục Thống kê, cả nước có khoảng 6,2 triệu người khuyết tật từ 2 tuổi trở lên.
Trong đó có khoảng 1 triệu người bị rối loạn phổ tự kỷ.
Số trẻ em bị tự kỷ chiếm 1% trong số trẻ được sinh ra.
Thưa quý vị, cùng hướng tới chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bảo tàng Phòng không Không quân phối hợp cùng trường Tiểu học Công nghệ Giáo dục Hà Nội.
Tổ chức triển lãm Âm vang Điện Biên trong em.
Triển lãm nhằm giới thiệu những sản phẩm nghệ thuật của các em học sinh.
Để lan tỏa lòng biết ơn của thế hệ trẻ đối với cha ông đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Triển lãm Âm vang Điện Biên trong em trưng bày 400 sản phẩm sáng tạo thủ công.
Được lựa chọn từ 700 tác phẩm của học sinh, phụ huynh, giáo viên với nhiều hình thức thể hiện.
Như pano áp phích, bộ tranh lịch sử, tranh vẽ, tranh cắt dán, mô hình 3D.
Nổi bật có bộ tranh lịch sử chiến thắng Điện Biên Phủ được ghép lại từ 5 tác phẩm giấy gió độc đáo.
Những sự kiện nổi bật từ hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Bàn bạc hoạch định đường lối đến hình ảnh bộ đội ta kéo pháo, dân quân hỏa tuyến thầu hàng vào mặt trận.
Triển lãm đã tái hiện được không khí hào hùng của chiến thắng Điện Biên Phủ lẫy lừng.
Bên cạnh việc tiếp thu lý thuyết từ sách vở, những dự án sáng tạo gắn liền với văn hóa lịch sử.
Như âm vang Điện Biên trong em là cách trải nghiệm thực tế.
Khuyến khích học sinh tự mình tìm hiểu để nâng cao kiến thức về lịch sử.
Từ đó giúp khơi dậy lòng yêu Tổ quốc.
Thưa quý vị, tối qua ngày 3 tháng 5, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Thọ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Phú Thọ.
Phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật chính luận với chủ đề Bài ca Điện Biên.
Trong không khí ấm áp của buổi giao lưu nghệ thuật chính luận.
Các đại biểu ở Phú Thọ đã được giao lưu với các nhân chứng lịch sử.
Để cùng nhau ôn lại những năm tháng chiến đấu hào hùng của dân tộc.
Với tất cả lòng nhiệt huyết thấm đượm mồ hôi nước mắt, xương máu của quân và dân Phú Thọ.
Đã góp phần quan trọng cùng quân và dân cả nước lập nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, tô thắm thêm trang sử hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Nhân dịp này, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà tri ân các đối tượng.
Là gia đình thân nhân liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ với tổng kinh phí trên 1 tỷ đồng.